Sáng nay mùng 2 tháng 9, giao thông tại Hà Nội tiếp tục rơi vào tình trạng ùn ứ trên các tuyến cửa ngõ khi có quá nhiều phương tiện rời thành phố trong kỳ nghỉ lễ.
Tuyến đường vành đai 3 ùn tắc ngay tại các vị trí lên xuống khi lưu lượng phương tiện quá lớn cùng đổ dồn lên tuyến đường này để rời thành phố vào cùng thời điểm.
Thêm vào đó là tình trạng xe khách dừng đỗ đón khách trên đường một cách lộn xộn khiến cho giao thông càng trở nên hỗn loạn.
Tình trạng này còn xảy ra ở các hướng đi phía đông đến các tỉnh Bắc Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Hướng đi Tây Bắc qua khu vực cầu Thăng Long đi các tỉnh Phú Thọ, Yên Bái.
Đặc biệt là hướng đi Tây Bắc, các phương tiện di chuyển rời thành phố đi các tỉnh Hòa Bình, Sơn La bị tắc nghẽn ngay từ khu vực Hà Đông.
Theo ghi nhận của phóng viên, phải mất khoảng 3 giờ đồng hồ, việc lưu thông mới bớt khó khăn.